Trong khuôn khổ chương trình hội thảo khoa học Nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam và đất nước.
Do tỉnh ủy Hà Nam phối hợp với Báo Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức vào ngày 10 tháng 6 tại tỉnh Hà Nam.
Chiều nay, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng các đại biểu tham dự hội thảo đã dự lễ dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các anh hùng liệt sĩ của tỉnh Hà Nam và dự lễ gắn biển tên đường phố mang tên nhà báo Hoàng Tùng.
Tuyến đường có chiều dài gần 1 cây số, chiều rộng hơn 17 mét tại khu đô thị mới Lam Hạ của tỉnh Hà Nam.
Việc tỉnh Hà Nam chọn để gắn biển đường phố mang tên nhà báo Hoàng Tùng.
Nhằm tri ân vinh danh những đóng góp to lớn của nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam, đất nước.
Với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam, đồng thời tuyên truyền sâu rộng những bài học sâu sắc về lòng yêu nước.
Lý tưởng cách mạng, sự kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Từ thực tiễn hoạt động cách mạng của nhà báo Hoàng Tùng.
Nhà báo Hoàng Tùng, người từng giữ nhiều cương vị lãnh đạo chủ chốt, là cán bộ cấp cao của Đảng.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tuyên huấn Trung ương, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt nhân kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam. Và ngay sau đây xin trân trọng kính
Và 7 năm ngày mất của nhà báo Hoàng Tùng, 29 tháng 6 năm 2010, 29 tháng 6 năm 2017.